tránh việc đối tượng có cơ hội trốn thoát tổ công tác đã quyết định vây bắt hung thủ ngay tại nhà

trước sự bất ngờ của tổ trinh sát đối tượng thỏ đá bị bắt
trước những chứng cứ xác thực hung thủ thỏ sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi một
trú tại thôn độc lập độc bình yên sơn tuyên quang

Công tác quyết định di chuyển vào gần khu vực nhà đối tượng để tiếp cận cự ly gần hơn. Trước sự bất ngờ của tổ trinh sát, đối tượng Thọ đã bị bắt. Trước những chứng cứ xác thực, hung thủ Thọ sinh năm 1991, trú tại thôn Độc Lập, Độc Bình, Yên Sơn, Tuyên Quang đã phải khai nhận toàn bộ hành vi hết sức dã man, mất tính.
Người của mình. Tại cuộc thực nghiệm điều tra, nhân dân vô cùng phẫn nộ với hành vi của bị can.
Người đến xem rất đông khiến cơ quan điều tra hết sức vất vả để ổn định trật tự.
Diễn biến vụ án diễn ra phức tạp.
Cho nên việc tiến hành thực nghiệm cũng hết sức tỉ mỉ khoa học.
Và cẩn trọng trước sự chứng kiến của cơ quan chức năng trong tỉnh. Ngày 25 tháng 7 năm.
Đến nương keo, Thọ thấy chị Ninh đang thả trâu ở khu vực nương nhà mình.
Thọ đứng nhìn hồi lâu thấy chị Ninh gọi điện thoại cho ai đó.
Tay phải cầm điện thoại, tay trái đeo một túi ni lông, bên trong có chai nước và trái cây.
Chị Ninh nói chuyện điện thoại thân mật với ai đó rồi tiện tay bẻ gọn cây keo non.
Vừa nói chuyện điện thoại, chị Ninh vừa cầm ngọn keo phe phẩy.
Lúc này, Thọ vô cùng tức giận nên đã đi về phía chị Ninh.
Rồi vụt mạnh cán dao về phía gái chị, khiến chị ngã sấp.
Chị Ninh ngồi dậy thì Thọ dùng chân phải đạp mạnh vào ngực và cổ chị.
Chị Ninh cầm vào chân Thọ khiến Thọ ngã.
Thọ dùng tay trái túm tóc chị Ninh và kéo đầu ra phía sau.
Cầm chuôi dao đập mạnh vào vai chị, khiến chị nằm im bất động.
Sau đó Thọ nhặt chiếc nón và túi ni lông đựng đồ của nạn nhân ném vào bụi rậm bên phải đường.
Sau đó Thọ trở lại tìm chiếc điện thoại di động của chị Ninh.
Lúc này thấy chị Ninh tỉnh dậy.
Thọ vụt cán dao vào gáy làm chị Ninh ngã.
Thọ tiếp tục vung dao chém thì chị Ninh đỡ nên bị chém trúng phần xương ngón cái và ngón trỏ.
Thọ cầm tay chị Ninh kéo đi một đoạn.
rồi đặt ra phía trước trị ninh tỉnh dậy thỏa vụt cắn dao vào gái làm trị ninh ngã
thỏa tiếp tục vung dao chém thì trị ninh đỡ nên bị chém trúng phần xương ngón cái và ngón trỏ

rồi đặt ra phía trước trị ninh tỉnh dậy thỏa vụt cắn dao vào gái làm trị ninh đỡ nên bị chém trúng phần xương ngón cái và ngón trỏ

rồi đặt ra phía trước trị ninh tỉnh dậy thỏa vụt cắn dao vào gái làm trị ninh đỡ nên bị chém trúng phần xương ngón cái và ngón trỏ